Chị Đinh Hạnh này, miền Bắc thì đã xuất hiện mưa phùn và dự báo là nhiệt độ sẽ giảm và chúng ta sẽ đón một cái tiết trời se lạnh đúng không ạ?
Vâng, đúng rồi ạ. Cũng nhiệt độ của ngày hôm nay thì cũng không khác gì ngày hôm qua, thế nhưng mà có cái cảm giác là se lạnh hơn.
Thực tế là nhiệt độ cũng đã giảm so với ngày hôm qua khoảng 1 đến 2 độ.
Ở mức là 21 đến 23 độ C, có nghĩa là chúng ta vẫn còn cái cảm giác là se se lạnh trong tiết trời xuân.
Trái lại với miền Bắc thì Nam Bộ đang trong giai đoạn là nắng nóng nhất từ đầu mùa đến giờ.
Nhiệt độ trung bình toàn miền là trên 35 độ C.
Nắng nóng sẽ kéo dài cho đến hết tuần và quý vị cần lưu ý khi ra ngoài thì chúng ta cần phải mặc áo dày, thấm hút mồ hôi.
Đối với người đi bộ thì cần mang theo đầy đủ mũ và ô để tránh nắng và tuyệt đối không đi ra phòng điều hòa một cách đột ngột để tránh bị sốc nhiệt.